và sau đây là thông tin dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước